Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng nay 11 tháng 12 của truyền hình Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin chính có trong chương trình.
Chương trình giao lưu nghệ thuật Lời thề La Tiến.
Trồng 150 hecta rừng thay thế nhằm bảo vệ môi trường công trình thủy điện A Lưới.
Rộn ràng tuần văn hóa Malaysia, Indonesia và Việt Nam năm 2016 tại Thái Nguyên.
Trong phần tin quốc tế, Liên hoan phim quốc tế La Habana.
Lần thứ 38, tôn vinh lãnh tụ Cuba Fidel Castro.
Mỹ cảnh báo áp thuế chống bán phá giá sản phẩm máy giặt của Trung Quốc.
Sau đây là nội dung chi tiết.
một trăm tám mươi năm năm ngày thành lập tỉnh hương yên
Tối mùng 10 tháng 12 tại khu di tích lịch sử Cây Đa La Tiến, xã Nguyên Hòa, huyện Phù Cừ.
Đã diễn ra chương trình giao lưu nghệ thuật Lời thề La Tiến.
Đến dự buổi giao lưu nghệ thuật có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đêm giao lưu nghệ thuật Lời thề La Tiến là cuộc gặp gỡ với các nhân chứng lịch sử, ôn lại truyền thống hào hùng.
Những gương chiến đấu dũng cảm, hy sinh của quân và dân tỉnh Hưng Yên trong cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Cùng với nhiều tiết mục văn nghệ đặc sắc, ca ngợi Đảng, Bác Hồ, quê hương, đất nước.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng, Thượng tướng Tô Lâm và một số bộ, ngành, cá nhân đã ủng hộ hàng trăm triệu đồng.
Cho quỹ khuyến học xã Nguyên Hòa, tặng quà cho các nhân chứng lịch sử, khu di tích lịch sử Cây Đa La Tiến.
Là nơi thực dân Pháp lập bốt đã giết hại hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ và nhân dân Hưng Yên và một số tỉnh Hải Dương, Thái Bình, Hà Nam.
Ngày 7 tháng 4 năm 1907, 7 tháng 4 năm 2017. Hôm qua tại nhà lưu niệm Tổng Bí thư Lê Duẩn, xã Triệu Thành, huyện Triệu Phong.
Tỉnh đoàn Quảng Trị phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo, Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh tổ chức lễ phát động cuộc thi.
Tìm hiểu về thân thế sự nghiệp cách mạng của đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Tại lễ phát động, ban tổ chức đã kêu gọi tất cả các đoàn viên, thanh niên, học sinh trong toàn tỉnh tích cực nghiên cứu.
Tìm hiểu và tham gia hưởng ứng cuộc thi.
Bằng những bài thi có chất lượng, sáng tạo, thể hiện sự am hiểu sâu sắc và tình cảm kính yêu đối với đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Qua đó, góp phần tuyên truyền cho thế hệ trẻ và các tầng lớp nhân dân trong và ngoài tỉnh.
Nâng cao hiểu biết về tư tưởng, tài năng, đức độ và những cống hiến của đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Để vận dụng vào thực hiện nhiệm vụ học tập, công tác của bản thân, đóng góp xứng đáng vào sự phát triển của quê hương đất nước.
Em cảm thấy mình cần phải có trách nhiệm tham gia cuộc thi để tìm hiểu về thân thế và sự nghiệp của cố Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Và cảm thấy tự hào khi mình là một người con của quê hương tỉnh Quảng Trị.
Được dự cái lễ phát động cuộc thi này thì về phía đoàn trường của chúng tôi.
Chúng tôi sẽ cố gắng phổ biến cái thể lệ của cuộc thi, tuyên truyền rộng rãi đến từng chi đoàn.
Đến các em học sinh để các em nhận thức được cái tầm quan trọng của cái cuộc thi này.
Tham gia một cách đầy đủ, nghiêm túc và có hiệu quả.
Cuộc thi tìm hiểu về thân thế sự nghiệp cách mạng của đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Là dịp để mỗi cán bộ, đoàn viên, thanh niên và nhân dân tìm hiểu rõ hơn.
Về cuộc đời, thân thế và sự nghiệp cách mạng của đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Qua đó, bồi đắp lý tưởng cách mạng, tình yêu quê hương, đất nước của thế hệ trẻ hôm nay.
Tiếp nối và phát huy truyền thống cách mạng, xây dựng quê hương Quảng Trị.
Ngày càng giàu mạnh và phát triển trong thời đại mới.
Qua cuộc thi này, ban tổ chức mong muốn tạo một cái sân chơi và một cái môi trường.
Cùng với các hoạt động bổ trợ sinh hoạt truyền thống của các cấp bộ đoàn.
Để cổ vũ đoàn viên thanh niên tích cực tìm hiểu về cuộc đời.
Và những cống hiến to lớn của đồng chí Lê Duẩn đối với cách mạng Việt Nam.
Nhân lễ phát động cuộc thi, tỉnh đoàn Quảng Trị đã trao tặng công trình xây dựng bảng tin.
Cho trường tiểu học xã Triệu Thành trị giá 20 triệu đồng.
Và phối hợp với công ty sữa Nutifood trao tặng 100 suất sữa chất lượng cao.
Cho 100 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập.
Của trường tiểu học xã Triệu Thành trị giá 50 triệu đồng.
Xuất khẩu toàn ngành xi măng của năm 2016 ước đạt 15 triệu tấn.
2015. So với năm.
Năm 2015, con số này giảm khoảng 7% khi giá trị xuất khẩu toàn ngành trong năm qua.
ước đạt khoảng 556 triệu đô la Mỹ.
Theo Hiệp hội Xi măng Việt Nam, tính đến hết tháng 10 năm 2016.
Toàn ngành đã xuất khẩu được 12,8 triệu tấn, giảm 4% so với cùng kỳ.
Trong đó xuất khẩu xi măng là 4,3 triệu tấn, đạt kim ngạch xuất khẩu 205 triệu đô la Mỹ.
Và xuất khẩu clinker, một dạng bán sản phẩm trong quá trình sản xuất xi măng.
Đạt 8,4 triệu tấn.
Tương đương 272 triệu đô la Mỹ.
Theo đánh giá của các chuyên gia, lượng xuất khẩu của ngành xi măng giảm đáng kể.
Là do sự cạnh tranh gay gắt với sản phẩm giá rẻ của Trung Quốc, Ấn Độ và Pakistan.
Bên cạnh đó, chi phí xuất khẩu tăng cũng khiến cho hoạt động này gặp khó khăn.
Đó là thông tin được Bộ Công Thương công bố tại Hà Nội.
Theo đó, dự kiến cả năm 2016, kim ngạch xuất khẩu chè của Việt Nam ước đạt 235 triệu đô la Mỹ.
Với tỷ lệ khoảng 46% chè xanh, 53% chè đen, còn lại là các loại chè khác.
Theo Hiệp hội Chè Việt Nam, các thị trường nhập khẩu chè lớn của Việt Nam hiện nay.
Là Afghanistan, Indonesia, Nga, Pakistan, Đài Loan, Mỹ, Trung Quốc, Anh và các tiểu vương quốc Ả Rập.
Cùng với đó, các xu hướng uống trà cũng đang phát triển mạnh ở Bắc Mỹ.
Tại thị trường chè Mỹ, các loại chè được ưa chuộng là những loại chè đặc sản như chè đen, chè xanh có hương hay chè thảo mộc.
Theo dự đoán của Hiệp hội chè Việt Nam, năm 2017, sản lượng chè xuất khẩu sẽ tăng khoảng 10% so với năm 2016.
Tuy nhiên, để đạt được con số kỳ vọng này, cần có sự phối hợp giữa các đơn vị chức năng trung ương và địa phương.
Trong các công tác như quy hoạch đất trồng chè và cơ sở chế biến trên từng địa bàn với công suất phù hợp.
Kiểm soát chặt chẽ việc sản xuất chè an toàn, đồng thời có chính sách hỗ trợ doanh nghiệp và nông dân.
Trong quá trình sản xuất, đầu tư và thu mua nguyên liệu.
Nhằm giúp đỡ người dân các địa phương vùng biển bị ảnh hưởng sự cố môi trường.
Thời gian qua, Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Hà Tĩnh đã tập trung hướng nguồn vốn ưu đãi.
Đến cho bà con vay khôi phục sản xuất, chuyển đổi ngành nghề.
Đến thời điểm này, nhiều mô hình sản xuất được đầu tư từ nguồn vốn chính sách đã phát huy được hiệu quả.
Giúp bà con vượt qua thời điểm khó khăn, ổn định cuộc sống.
Nhằm kịp thời hỗ trợ người nghèo và đối tượng chính sách tại các xã ven biển bị ảnh hưởng.
Chuyển đổi ngành nghề sản xuất, Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh và chi nhánh thị xã Kỳ Anh.
Đã trình Trung ương phân bổ nguồn vốn bổ sung với số tiền trên 60 tỷ đồng.
Từ tháng 5 năm 2016 đến nay, có 874 hộ trên địa bàn thị xã Kỳ Anh đã được vay với số vốn trên 30 tỷ đồng.
Không chỉ góp phần tăng trưởng dư nợ.
Đã tiếp thêm sức mạnh cho bà con ngư dân vượt qua khó khăn, vươn lên ổn định cuộc sống. Tôi được vay vốn á là tôi sẵn sàng là sẽ làm tất cả, làm tốt, làm nâng cao đời sống để cho thoát ra khỏi cái cận nghèo đi.
Theo chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội Hà Tĩnh, dư nợ toàn tỉnh đạt 3.702 tỷ đồng.
Tăng 300 tỷ đồng so với đầu năm. Để tiếp tục hỗ trợ hộ nghèo và các đối tượng chính sách khác.
Ở các xã ven biển chuyển đổi ngành nghề, ổn định cuộc sống.
sau sự cố gắng hà tĩnh đã đạt ba bảy trăm linh hai tỷ đồng tăng ba trăm linh tỷ đồng so với đầu năm
Trình Trung ương phân bổ nguồn vốn cho vay bổ sung, cho vay chuyển đổi ngành nghề.
Khôi phục sản xuất với số tiền 60 tỷ đồng, cho gia hạn nợ trên 5 tỷ đồng.
Đối với các cái hộ nào mà có đánh giá cái mức thiệt hại, có cái sự xác nhận của chính quyền địa phương.
Thì đánh giá các cái mức thiệt hại, nếu như cái mức thiệt hại mà dưới 40.
Thì ngân hàng Chính sách sẽ cho là xử lý theo các cái quyết định 50 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong lúc đợi cái biển có thể khôi phục trở lại thì họ cũng có các cái nguồn thu nhập để ổn định cuộc sống và giải quyết cái vấn đề ổn định xã hội.
Niềm vui khi đến với các vùng quê ven biển, đó là cuộc sống nơi đã bình yên trở lại.
Không chỉ có nghề đi biển, bà con ngư dân vốn chỉ quen với sóng nước, bây giờ đã thuần thục nhiều loại nghề để mưu sinh.
Đồng vốn nhân văn của Đảng và Nhà nước không chỉ là động lực để bà con vượt qua thời điểm khó khăn nhất.
Mà nó thực sự đã làm thay đổi nhận thức của ngư dân.
Đó là bất cứ ở miền quê nào, việc phát triển kinh tế hoàn toàn có thể bằng nhiều con đường khác nhau.
Thực hiện nghị định số 55 của Chính phủ, thời gian qua tỉnh Cà Mau triển khai có hiệu quả chính sách tín dụng.
Tạo điều kiện thuận lợi thúc đẩy phát triển nông nghiệp nông thôn gắn với đề án tái cơ cấu nông nghiệp nông thôn tại địa phương.
Tính đến thời điểm này, các tổ chức tín dụng ở Cà Mau đã cho vay hơn 66.
để phát triển nông nghiệp nông thôn
Phát triển nông nghiệp nông thôn với tổng số tiền hơn 10.600 tỷ đồng.
Trong đó có 410 doanh nghiệp và các hợp tác xã được vay với số tiền hơn 4.700 tỷ đồng, chiếm 44.
Số còn lại là cho vay đối với hội nông dân với số tiền hơn 5.900 tỷ đồng.
Nhờ tiếp cận được nguồn vốn ưu đãi và sử dụng đúng mục đích.
Có hiệu quả vào quá trình mở rộng sản xuất mà thu nhập và đời sống của nhân dân.
Nhiều vùng nông thôn tại Cà Mau đã được cải thiện theo chiều hướng tích cực.
Riêng đối với doanh nghiệp, nhờ tiếp cận vốn lãi suất thấp đã giúp doanh nghiệp yên tâm đầu tư.
Mở rộng quy mô sản xuất để tạo thêm nhiều việc làm cho người dân tại địa phương.
Nhằm phát triển thủy sản theo hướng sản xuất hàng hóa, tạo ra sản phẩm có năng suất, chất lượng.
Khả năng cạnh tranh cao, đáp ứng được nhu cầu tiêu dùng trong và ngoài tỉnh, tiến tới xuất khẩu.
Tỉnh Tuyên Quang đang tập trung phát triển nuôi 5 loại cá đặc sản.
Gồm cá chiên, cá bỗng, cá dầm xanh, cá anh vũ và cá lăng. Để khuyến khích các hộ nông dân.
Doanh nghiệp đầu tư mở rộng quy mô, phát triển mạnh số lượng lồng nuôi các đặc sản trên sông, hồ thủy điện.
Đặc biệt, định hướng phát triển lồng nuôi có kích thước lớn trên 100 mét khối và xác định đây là bước đột phá.
Nhằm khai thác tiềm năng thế mạnh của địa phương và duy trì thương hiệu ngũ quý, các đặc sản của tỉnh.
Được biết, tỉnh Tuyên Quang phấn đấu đến năm 2025, tổng sản lượng thủy sản đạt hơn 9.700 tấn.
Trong đó các đặc sản là hơn 1.140 tấn.
Để đẩy mạnh việc xây dựng chính quyền điện tử, từng bước hiện đại hóa nền hành chính, đẩy nhanh tiến độ.
Cải cách hành chính, Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương đã tiến hành ký kết thỏa thuận hợp tác xây dựng.
Chính quyền điện tử với Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel.
Hai bên cam kết những lĩnh vực sẽ được ưu tiên để thực hiện trong giai đoạn từ.
2016 đến 2020 là xây dựng trục liên thông, tích hợp các hệ thống thông tin dùng chung.
Ba cấp tỉnh, huyện, xã, hệ thống hành chính công một cửa, hệ thống dịch vụ công trực tuyến.
Hệ thống quản lý văn bản và điều hành tác nghiệp, hệ thống y tế giáo dục, giao thông thông minh.
Việc thực hiện thỏa thuận hợp tác là tiền đề để tỉnh Hải Dương tạo lập một nền tảng.
Ứng dụng công nghệ thông tin vững chắc, từ đó sẽ phát triển các ứng dụng công nghệ thông tin.
Cho việc xây dựng chính quyền điện tử, thông minh hóa các lĩnh vực, giảm áp lực hành chính.
Hỗ trợ tích cực cho đội ngũ cán bộ công chức viên chức trong công việc chuyên môn.
Để phục vụ người dân, tổ chức và doanh nghiệp ngày càng tốt và hiệu quả hơn.
Trong phần tiếp theo của chương trình, trồng 150 ha rừng thay thế nhằm bảo vệ môi trường công trình thủy điện A Lưới.
Rộn ràng tuần văn hóa Malaysia, Indonesia và Việt Nam năm 2016 tại Thái Nguyên.
Đối với các gói thầu xây lắp, nhà thầu đã thi công được 30 đến 58% khối lượng công việc.
Tuy nhiên, một số gói thầu đang gặp khó khăn về tài chính do vướng mắc về.
xin chào và hẹn gặp lại
ODA.
Một trong những gói thầu đang gặp khó khăn đó là gói thầu số 6 về mua sắm đầu máy toa xe và hệ thống cơ điện.
Và gói thầu số 9 về hệ thống thẻ vé chưa được triển khai.
Đến nay, lũy kế giải ngân ODA cho dự án đạt trên 113 triệu trên 899 triệu euro.
Theo đại diện nhà tài trợ ADB, để bảo đảm tiến độ dự án, cần đẩy nhanh giải phóng mặt bằng.
Di rời công trình nổi ngầm và quan trọng là cần sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa của thành phố và các sở ngành.
Đặc biệt, ADB đề xuất.
Chính phủ Việt Nam ưu tiên vốn, bảo đảm chi trả đầy đủ cho các nhà thầu.
Bên cạnh đó, ADB cũng đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội bảo đảm các nguồn lực tài chính cho dự án.
Giải quyết tình trạng trên, từ đầu năm 2016, thành phố đã thay thế trưởng ban quản lý đường sắt đô thị Hà Nội.
Bằng người có năng lực, kinh nghiệm trong việc quản lý các dự án giao thông.
Thành phố cũng đã giao Ủy ban nhân dân các quận huyện có dự án metro đi qua thành lập các ban giải phóng mặt bằng.
Thống nhất không cần giải phóng hết mặt bằng mới thi công mà thực hiện song song.
Mà thực hiện song song. Mới đây tại khu du lịch Mẫu Sơn, Lộc Bình, Lạng Sơn, công ty cổ phần núi Tuyết Mẫu Sơn.
Tổ chức khởi công dự án xây dựng khu vui chơi giải trí và du lịch sinh thái núi Tuyết Mẫu Sơn.
Công trình đầu tiên của dự án được công ty cổ phần núi Tuyết Mẫu Sơn tổ chức khởi công là tuyến cáp treo kéo dài.
Từ xã Bằng Khánh, huyện Lộc Bình đến khu vực chân mây trên đỉnh Mẫu Sơn với tổng chiều dài 5,7 km.
Công suất vận chuyển 2.000 người một giờ, tương đương với khoảng 1,6 triệu người một năm.
Được thiết kế và xây dựng dựa trên công nghệ tiên tiến của nước Áo với tổng vốn đầu tư hơn 3.500 tỷ đồng.
Dự kiến hệ thống cáp treo sẽ hoàn thành và bắt đầu mở cửa đón khách từ tháng 4 năm 2020.
Cùng với hệ thống cáp treo, dự án sẽ được quy hoạch và xây dựng thành khu phức hợp.
Nhiều hạng mục đa dạng, khu vui chơi giải trí.
Hướng tới các hoạt động ngoài trời, khu nghỉ dưỡng mang kiến trúc Pháp.
Với 600 phòng khách sạn từ 2 sao đến 5 sao, khu du lịch văn hóa cộng đồng, khu thương mại dịch vụ.
Khi dự án được hoàn thành sẽ góp phần mang đến hơn 2.500 cơ hội việc làm.
Nâng cao thu nhập cho người dân địa phương, thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Những năm qua, việc đầu tư xây dựng các công trình thủy lợi thủy điện trên địa bàn Thừa Thiên Huế.
Đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến môi trường sinh thái, trong đó có nhiều diện tích rừng phải chuyển đổi.
Thực hiện nghị định số 23 của Chính phủ.
Công ty cổ phần Thủy điện miền Trung đã lập quy hoạch và trồng gần 150 ha rừng thay thế.
Nhằm bảo vệ môi trường công trình thủy điện A Lưới.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Hồng Thái, huyện A Lưới, Thừa Thiên Huế.
Nhà máy thủy điện A Lưới đã hòa vào điện lưới quốc gia với sản lượng điện hơn 1,92 tỷ kW.
Tuy nhiên, công trình này đã ảnh hưởng đến trên 101 hectare rừng tự nhiên.
Ngày 9 tháng 12, tại xã Hồng Thái, huyện A Lưới, Thừa Thiên Huế.
Công ty Cổ phần Thủy điện miền Trung đã khởi động chương trình trồng rừng thay thế.
Và thả cá giống bảo vệ môi trường công trình thủy điện A Lưới. Sau khi mà cái đấu thầu thành công và được chấp nhận của chủ đầu tư thì công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thành Tín, chúng tôi đã huy động các cái điều kiện mà tốt nhất. Hiện nay thì như vậy là về nhân lực thì như đã trong cái báo cáo đã báo cáo thì chúng tôi.
Sử dụng cái nhân chủ yếu là đầu tư điều động cái cán bộ kỹ thuật của công ty, còn nhân lực thì chủ yếu là lấy nhân lực của địa phương. Thực hiện Nghị định 23 của Chính phủ, Công ty Cổ phần Thủy điện miền Trung đã lập phương án trồng rừng.
Bảo vệ môi trường tại công trình thủy điện A Lưới với tổng diện tích rừng trồng thay thế hơn 150 ha rừng.
Bị ảnh hưởng do xây dựng công trình thủy điện.
Trong đó, năm 2015, công ty đã trồng 72,86 ha rừng tại khu vực nhà máy ở xã Hồng Hạ.
Năm nay, công ty tiếp tục trồng 75,26 ha rừng tại khu vực lòng hồ thủy điện thuộc các xã Hồng Thái.
Hồng Thượng, Sơn Thủy và Hồng Quảng, huyện A Lưới.
Loại cây được đưa vào trồng là cây giáo vàng với mật độ trồng 833 cây trên 1 hectare.
Ngoài ra, công ty còn thả hơn 17 con cá giống để tạo nguồn lợi thủy sản cho hồ chứa thủy điện A Lưới.
Sau khi hoàn thành cái việc xây dựng nhà máy thì theo quy định của chính phủ.
Các chủ đầu tư có trách nhiệm phải trồng lại rừng.
Thay thế cho cái diện tích rừng đã chuyển sang cái mục đích khác.
Đối với thủy điện A Lưới thì chúng tôi sẽ tổ chức trồng lại hơn 150 hecta để thay thế cho 150 hecta đất rừng trước đây.
Việc trồng rừng ở khu vực lòng hồ này thì nó còn có tác dụng là giữ chống cái xói mòn để mà bảo vệ cái khu vực lòng hồ.
Việc trồng rừng thay thế, bảo vệ môi trường công trình thủy điện.
Sẽ góp phần hoàn trả lại diện tích đất rừng đã thu hồi giải phóng mặt bằng khi xây dựng thủy điện.
Phát triển rừng đáp ứng nhu cầu bảo vệ môi trường, nâng cao độ che phủ rừng.
Tạo môi trường sinh thái, hạn chế xói mòn thiên tai, sử dụng hiệu quả quỹ đất.
Bố trí cây trồng phù hợp với điều kiện lập địa, tạo công ăn việc làm cho nhân dân địa phương.
Và sử dụng hiệu quả quỹ đất bán ngập vùng lòng hồ công trình thủy điện A Lưới.
Phối hợp với Tổng cục Môi trường tổ chức chương trình Gala chung kết và trao giải thưởng sáng tạo xanh.
Chương trình nhằm tìm kiếm, giới thiệu và phổ biến các ý tưởng, mô hình tiêu biểu.
Về bảo vệ môi trường và phát triển bền vững của các em học sinh sinh viên.
Giải thưởng sáng tạo xanh là giải thưởng dành riêng cho thanh thiếu niên nhi đồng.
Độ tuổi từ 6 đến 30 tuổi, sinh sống và học tập tại Việt Nam.
Mục tiêu của giải thưởng nhằm tìm kiếm, giới thiệu và phổ biến các ý tưởng.
Mô hình tiêu biểu về bảo vệ môi trường và phát triển bền vững của các em học sinh.
Sinh viên, qua đó tạo ra những thay đổi tích cực về nhận thức và hành động của cộng đồng.
Đặc biệt là giới trẻ đối với môi trường.
Tại gala chung kết, có 30 tác phẩm được trao giải, trong đó có 8 tác phẩm của các tác giả.
Nhóm tác giả xuất sắc được trình bày trực tiếp với hội đồng cố vấn để đánh giá.
Và xem xét từng tác phẩm và cho điểm trao giải nhất nhì.
Mới đây tại Đà Nẵng đã diễn ra hội chợ hàng Việt Đà Nẵng.
Hội chợ năm nay có 400 gian hàng của hơn 200 doanh nghiệp, đơn vị tham gia.
Trong đó 120 doanh nghiệp tại Đà Nẵng và 80 doanh nghiệp của các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Sản phẩm tham gia hội chợ thuộc các ngành công nghiệp tiêu dùng, thủ công mỹ nghệ.
May mặc, giày da, thời trang, thực phẩm bánh kẹo, nông sản, dược phẩm.
Hội chợ còn là dịp để các doanh nghiệp trong nước gặp gỡ, trao đổi, tìm kiếm cơ hội hợp tác.
Kinh doanh, đồng thời giới thiệu quảng bá các sản phẩm thương hiệu Việt Nam.
Đến với người tiêu dùng thành phố.
Việt Nam cùng với Indonesia và Malaysia đang nỗ lực hành động nhằm phát huy các giá trị văn hóa.
Và thủ công truyền thống mang bản sắc mỗi quốc gia để làm ra các sản phẩm đem lại lợi ích.
Cho cộng đồng và xã hội.
Tuần văn hóa Việt Nam Malaysia Indonesia là dịp để mở rộng giao lưu.
Chia sẻ, đoàn kết, sáng tạo và phát triển bền vững.
Tuần văn hóa Malaysia, Indonesia và Việt Nam năm 2016 diễn ra tại thành phố Thái Nguyên.
Tỉnh Thái Nguyên từ ngày 6 đến ngày 11 tháng 12 năm 2015.
Đây là hoạt động nhằm bảo tồn, trao truyền và phát huy các kỹ thuật dệt song kết.
In batik, làm các sản phẩm thủ công truyền thống gắn liền với môi trường tự nhiên.
Thúc đẩy sáng tạo mới trong nghề, mang lại sản phẩm du lịch có giá trị.
Khi kết nối cái hoạt động tuần văn hóa Malaysia, Indonesia và Việt Nam.
Thì chúng tôi lần này muốn nhấn sâu vào những cái đặc trưng văn hóa của ba nước.
Đi sâu hơn một chút nữa so với các cuộc văn hóa trước.
Và nhấn thêm vào cái nữa là kỹ thuật batik.
Chúng tôi rất thích cái kỹ thuật batik từ Indonesia.
Tại sao mà họ lại được thế giới công nhận là di sản văn hóa của thế giới.
Tham gia tuần văn hóa có hai đoàn quốc tế.
Đoàn Malaysia do công chúa bang Terengganu dẫn đầu với 25 thành viên.
Gồm các giảng viên và sinh viên cùng các nghệ nhân vẽ batik truyền thống.
Đoàn chủ nhà Việt Nam có 30 nghệ nhân dệt thuộc năm dân tộc thiểu số.
Cùng với nhóm nghệ nhân thêu áo dài và học sinh, sinh viên trên địa bàn Thái Nguyên.
Sẽ giới thiệu dệt, thêu, in hoa văn sáp ong và nhuộm vải truyền thống Việt Nam.
Chúng tôi mang kỹ thuật in batik đến với Việt Nam vì chúng tôi hy vọng các bạn Việt Nam có.
Thể sản xuất sản phẩm batik giống như ở Indonesia.
Chỉ dùng những sản phẩm của chúng tôi mà còn biết cả kỹ thuật của chúng tôi để làm ra những sản.
Phẩm tốt để trong tương lai thì tất cả mọi người đều có thể chiêm ngưỡng vẻ đẹp của những sản phẩm batik.
Tuần lễ văn hóa cũng là hoạt động nhằm khuyến khích nghệ nhân dệt vải dân tộc thiểu số Việt Nam.
Nghệ nhân thêu bảo tồn và phát triển kỹ thuật dệt, nhuộm thêu truyền thống và làm ra các sản.
Phẩm vẽ batik, kích thước sáng tạo, tạo ra những sản phẩm mang tính thương hiệu để bước vào thị trường.
Lớn hơn, góp phần mở rộng giao lưu văn hóa quốc tế, giáo dục thế hệ trẻ về giá trị văn hóa truyền thống.
Đây là một kỹ thuật in có nhiều nét tương đồng với kỹ thuật in hoa văn trên thổ cẩm của người.
Mông ở Việt Nam, tuần lễ văn hóa Malaysia, Indonesia, Việt Nam tổ chức tại Thái Nguyên.
Không chỉ là cơ hội nhằm giao lưu, quảng bá những nét đặc sắc trong văn hóa của mỗi nước.
Mà còn là dịp để thắt chặt tình hữu nghị giữa các nước trong cộng đồng các nước Đông Nam Á.
Hướng tới một khu vực ASEAN phát triển thịnh vượng và bền vững.
Ngày 10 tháng 12, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh đã khai mạc Hội Hoa Sở năm 2016 tại rừng Sở.
Thôn Đồng Long, xã Đồng Tâm. Hội hoa sở diễn ra trong 3 ngày, từ mùng 9.
Tiếp nối thành công năm đầu tiên, năm nay huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh tổ chức hội.
Hoa Sở 2016 nhằm tạo ra sản phẩm du lịch mới từ loài hoa đặc trưng của huyện.
Qua đó giới thiệu quảng bá tiềm năng, tôn vinh những giá trị văn hóa, vẻ đẹp thiên nhiên và.
Con người Bình Liêu đến với bạn bè trong nước và quốc tế. Trong khuôn khổ diễn ra hội hoa sở có các.
Hoạt động như thăm các điểm du lịch, tổ chức liên hoan dân ca, dân vũ, dân nhạc và trang phục truyền.
Thống, các hoạt động văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao, trò chơi dân gian, liên hoan sản phẩm.
Ô có Bình Liêu mở rộng và trưng bày sản phẩm bản địa, dịch vụ ẩm thực dân tộc, tham gia lễ hội.
Hoa sở năm nay, du khách không chỉ được thưởng thức vẻ đẹp tinh khôi, trắng ngần hoa sở, hoa.
Mình trong cảnh sắc thiên nhiên núi rừng mà còn được trải nghiệm một không gian văn hóa các dân tộc.
Trong phần tin quốc tế, Liên hoan phim quốc tế La Habana lần thứ 38 tôn vinh lãnh tụ Cuba Fidel.
Mỹ cảnh báo áp thuế chống bán phá giá sản phẩm máy giặt của Trung Quốc.
Mạc tại Cuba. Liên hoan phim năm nay được coi như một sự kiện để tưởng nhớ lãnh tụ cách mạng Cuba.
Fidel Castro, người vừa qua đời hôm 25 tháng 11 vừa qua ở tuổi 90.
Phát biểu tại lễ khai mạc diễn ra tại nhà hát Các Mác, Chủ tịch Liên hoan phim năm nay.
Ông Ivan Gibro cho biết Fidel Castro không chỉ là nhà lãnh đạo lịch sử của cách mạng Cuba.
Ông còn là nhân tố ủng hộ và thúc đẩy sự phát triển của lĩnh vực văn hóa tại Cuba.
Fidel chính là nguồn cảm hứng cho sự phát triển của phong trào làm phim mới tại Mỹ Latin hiện nay.
Trong khi đó, khi nói về Fidel, đạo diễn người Cuba Lester Hamlet cho biết.
Dấu ấn của ông Fidel Castro tại Liên hoan phim năm nay sẽ luôn luôn được mọi người nhớ đến.
Tôi nghĩ một vĩ nhân với tầm ảnh hưởng sâu rộng đến xã hội và lịch sử như lãnh tụ Fidel Castro.
Sẽ luôn luôn là một đề tài phong phú cho các nhà điện ảnh.
Liên hoan phim quốc tế La Habana được thành lập bởi cố chủ tịch Cuba Fidel Castro và nhà văn người Colombia Garcia Marquez.
Bắt đầu được tổ chức từ năm 1979.
Trong 10 ngày, dự kiến sẽ có khoảng 400 tác phẩm điện ảnh quốc tế tranh tài ở các hạng mục khác nhau.
Trở lại với tình hình tại nước Pháp.
Thủ tướng Bernard Cazeneuve cho biết chính phủ Pháp sẽ đề xuất kéo dài tình trạng khẩn cấp.
Tới ngày 15 tháng 7 năm sau để bảo đảm an ninh cho cuộc bầu cử tổng thống và quốc hội diễn ra vào mùa xuân tới.
Để có hiệu lực, quyết định này cần phải được Hạ viện và Thượng viện Pháp thông qua.
Kể từ khi xảy ra hàng loạt các vụ tấn công khủng bố tại Paris khiến 130 người thiệt mạng.
Chính phủ do Đảng Xã hội đứng đầu đã áp đặt tình trạng khẩn cấp.
Trong đó có tăng cường quyền hạn để cảnh sát được phép khám xét và bắt giữ các đối tượng tình nghi.
Hiện nước này vẫn duy trì tình trạng khẩn cấp.
Trong suốt năm qua, các nhà chức trách Pháp đã tiến hành hơn 4.000 vụ khám xét hành chính.
Thẩm vấn 500 người, tống giam khoảng 430 đối tượng và quản thúc tại gia 95 nghi can khủng bố.
Các cuộc khám xét cũng giúp phát hiện gần 600 vũ khí các loại.
Hơn một nửa số người Đức cho rằng vấn đề người di cư và hòa nhập là vấn đề lớn nhất của nước này.
Mặc dù số người di cư mới đến đang giảm mạnh trong năm nay.
Đây là kết quả một cuộc thăm dò dư luận nước Đức công bố ngày 9 tháng 12.
Theo kết quả cuộc thăm dò, có 58% người dân Đức được hỏi cho rằng.
Vấn đề người di cư và hòa nhập người di cư là vấn đề lớn đối với đất nước.
Trong khi 52% người dân lo ngại người di cư sẽ khiến tỷ lệ tội phạm tăng lên.
Khác lo ngại các giá trị văn hóa và xã hội của Đức sẽ bị đe dọa.
Cuộc thăm dò dư luận tiến hành.
Đối với 1.234 người còn cho thấy 50% người Đức tin tưởng.
Thủ tướng Đức Angela Merkel đang làm tốt chính sách người tị nạn.
Trong khi 45% cho rằng bà Merkel đã làm điều này khá tệ.
Trong năm ngoái, 890.000 người di cư.
Phần lớn là người Hồi giáo đến từ Trung Đông, châu Phi và một số nơi khác.
Đã tới nước Đức, gây lo ngại về an ninh và vấn đề hòa nhập.
Tuy nhiên, số người di cư đã giảm trong năm nay.
Cơ quan di cư và tị nạn liên bang của Đức cho biết.
Đã nhận được 26.
438 đơn xin tị nạn trong tháng 11, giảm khoảng 54% so với cùng kỳ năm ngoái.
Bộ Thương mại Mỹ vừa đưa ra kết luận cuối cùng về việc các nhà sản xuất Trung Quốc.
Đã bán phá giá các sản phẩm máy giặt tại thị trường Mỹ.
Đồng thời cảnh báo các sản phẩm này có thể bị áp mức thuế trừng phạt.
Trong một thông báo, Bộ Thương mại Mỹ cho biết các sản phẩm máy giặt gia dụng nhập khẩu từ Trung Quốc.
đã nhận được các khoản trợ giá từ ba mươi hai mười hai đến năm mươi hai

Khi bày bán tại thị trường Mỹ.
Bộ trên khẳng định sẽ chỉ đạo Cục Hải quan và Biên phòng Mỹ thu hồi số tiền phá giá.
Đồng thời để ngỏ khả năng sẽ áp mức thuế phạt lên tới 52% đối với mặt hàng trên.
Theo quy định, các mức thuế trừng phạt đối với những sản phẩm máy giặt Trung Quốc.
Sẽ được áp dụng sau khi Bộ Thương mại và Ủy ban Thương mại Quốc tế Mỹ đưa ra phán quyết cuối cùng.
Dự kiến sẽ công bố vào tháng 1 năm sau.
Là một quốc gia luôn phải đối mặt với động đất sóng thần.
Nhật Bản luôn đi đầu trong công nghệ phòng chống thiên tai.
Một trong những công nghệ tiên tiến đang được Nhật Bản áp dụng là kỹ thuật xây dựng chống sóng thần.
Tại Nhật Bản, tỉnh Kochi là một trong những địa phương có nguy cơ cao xảy ra sóng thần nếu có động đất.
Công ty Giken của tỉnh Kochi là một trong những doanh nghiệp tiên phong trên toàn cầu.
Về các kỹ thuật xây dựng đối phó với động đất và sóng thần.
Một trong những kỹ thuật được ưa chuộng hiện nay là kỹ thuật xây dựng đổ móng bằng trụ hình ống.
Đang được sử dụng để xây dựng các công trình lớn như cầu cảng và đường bộ.
Tên gọi của máy này là Silent Fighter, tức là không tạo ra tiếng ồn.
Các kỹ thuật xây dựng trước đây là kỹ thuật đóng trụ nên tạo ra rung chấn và tiếng ồn rất lớn.
Nếu so sánh thì Silent Fighter sử dụng kỹ thuật nén trụ xuống, vì vậy không tạo ra chấn động.
Trọng lượng của máy chỉ có 8 tấn.
Lực đóng xuống không phải là 8 tấn mà có thể lên tới 110 tấn.
Đây là điểm ưu việt so với kỹ thuật đổ móng bê tông thông thường.
Ngoài ra, để tạo độ vững chắc cho móng, kỹ thuật này sẽ sử dụng tường kép.
Tức là tạo hai bức tường bằng trụ ống.
Khi máy mô phỏng sóng thần hoạt động, móng bê tông dạng chân đế đã bị giật đổ.
Trong khi móng trụ vẫn đứng vững trước sự tấn công mạnh mẽ của sóng thần.
Với các kỹ thuật xây dựng tiên tiến, Giken được đánh giá đã thực hiện thành công.
Cuộc cách mạng trong lĩnh vực xây dựng, đặc biệt là đối phó với các công trình chống động đất và sóng thần.